Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, đến nay thì cả nước có 8 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Là Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hải Phòng, Yên Bái và Hà Giang.
Về tình hình điều trị trong ngày hôm qua 23 tháng 8, gần 7.000 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 được điều trị khỏi trên cả nước lên hơn 154.600 ca.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội, trưa nay Sở Y tế thành phố thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày hôm nay.
Toàn địa bàn ghi nhận thêm 51 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 23 ca tại cộng đồng, còn lại phát hiện trong khu cách ly.
Các ca nhiễm mới phân bố theo quận huyện gồm Thanh Xuân 13 ca, Đống Đa 13 ca, Thanh Trì 9, Hoàng Mai 4, Bắc Tử Liêm 3.
Hà Đông, Hai Bà Trưng, Thường Tín mỗi nơi 2 ca, Ba Đình, Đông Anh, Sóc Sơn mỗi nơi 1 ca.